Ủy ban châu Âu EC đã đề xuất một chương trình bảo vệ tạm thời cho những người rời khỏi Ukraine tránh xung đột.
Bao gồm việc cấp giấy phép cư trú, tiếp cận việc làm và phúc lợi xã hội tại các nước thuộc Liên minh châu Âu EU.
EC cho biết hơn 670.000 người đã rời Ukraine đến các nước láng giềng là thành viên của EU.
Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Nhằm ứng phó với tình trạng người di cư ồ ạt đổ đến các nước EU.
Dự luật mới trên sẽ được áp dụng ở tất cả các quốc gia thành viên EU.
Các bộ trưởng nội vụ EU sẽ thảo luận vấn đề này trong ngày 3 tháng 3.
Nếu được thông qua thì việc bảo vệ tạm thời sẽ ngay lập tức bắt đầu được áp dụng cho những người tị nạn Ukraine.
Trong một năm và có thể kéo dài tới 3 năm nếu tình hình không cải thiện để người dân Ukraine có thể trở về.
Và cơ chế này có thể kết thúc.